Trận mưa lũ lịch sử xảy ra tại thành phố Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế và Quảng Nam.
Thế nhưng những hậu quả nó để lại thì vẫn còn rất nặng nề.
Trẻ em ở nhiều địa phương vẫn chưa thể đến trường.
Người dân thì vẫn chưa quay trở lại được với cuộc sống bình thường.
Do bùn đất vẫn còn vùi lấp rất dày.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã huy động hơn 800 cán bộ chiến sĩ đến từng địa phương.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Trường tiểu học Hồng Quang, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Đã 3 ngày sau trận lũ lịch sử tối ngày 14 tháng 10.
Thế nhưng mọi thứ vẫn còn ngổn ngang.
Có mặt ngay sau khi nước lũ rút.
Các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã nhanh chóng bắt tay vào dọn dẹp bùn đất, sắp xếp lại bàn ghế.
Thế nhưng khối lượng bùn đất quá lớn.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phải huy động thêm 100 cán bộ chiến sĩ.
Đến hỗ trợ để các em học sinh có thể mau chóng trở lại trường học.
Ba ngày làm việc thì chúng tôi đã khắc phục được.
Cơ bản cho hai khu vực trường học của xã Hòa Liên.
Và một số xã của Hòa Vang.
Hiện tại trong thành phố còn một số điểm đang còn ngập tràn phù sa.
Thì chúng tôi đang cho anh em xúc đổ để khắc phục làm sao.
Để các cháu sớm nhất được đến trường.
Và còn một số cái địa điểm ở Hòa Vang chúng tôi đang triển khai thực hiện.
Một số cán bộ chiến sĩ khoảng vài 200 đang thực hiện tại Hòa Vang.
Và tại hiện tại chúng ta đang làm việc chỗ này là 100 cán bộ chiến sĩ.
Làm từ 6 giờ sáng đến giờ phút này.
Thì cơ bản công việc cũng đã sắp hòm hòm.
Chúng tôi dự tính khoảng thời gian một ngày tới thì các cháu sẽ đến trường.
Nhà trường cũng được sự hỗ trợ rất nhiệt tình của các lực lượng.
Các đồng chí là làm không kể thời tiết nắng mưa như thế nào.
Trưa thì làm rất là đến trưa, làm luôn cả buổi trưa.
Và đến chiều thì nói chung tinh thần rất là nhiệt tình, không biết mệt mỏi.
Là cũng cố gắng cùng với các lực lượng khác để cùng với nhà trường.
Để khắc phục hậu quả, để cố gắng để làm như thế nào.
Để là cho các em là đến trường.
Một cách sớm nhất, nhanh nhất có thể.
Không riêng tại địa bàn Đà Nẵng mà tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã huy động hơn 800 cán bộ chiến sĩ.
Xuống từng địa bàn để giúp người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Nhiều địa phương ở vùng trũng thấp cho đến hôm nay nước mới rút.
Khối lượng công việc vẫn còn rất lớn.
Trong cái đợt ra quân làm nhiệm vụ thì lực lượng chúng tôi sẵn sàng là.
Hơn 2.600 cán bộ chiến sĩ.
Nhưng đã trực tiếp là ra quân.
Hơn 800 và với là 1.500 lượt cán bộ chiến sĩ đã là trực tiếp tham gia.
Với phương tiện là xuồng máy, dây thừng, áo phao, phao cứu sinh.
Và các dụng cụ khác như là cuốc, xẻng, rồi các xe máy.
Để là giúp cho công tác là khắc phục hậu quả được nhanh hơn, hiệu quả hơn.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, các cán bộ chiến sĩ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Vẫn đang nỗ lực ngày đêm, không quản ngại vất vả.
Để nhanh chóng khắc phục hậu quả, phần nào chia sẻ với những khó khăn, mất mát của người dân nơi đây.